Do ảnh hưởng của bão số 4, từ rạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang xuất hiện mưa lớn trên diện rộng, một số nơi có mưa rất to, có khả năng gây lũ quét và sạt lở đất.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, từ rạng sáng ngày 25 tháng 7 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang xuất hiện mưa lớn trên diện rộng. Một số nơi có mưa rất to, có khả năng gây lũ quét và sạt lở đất.
Để chủ động ứng phó, tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, cảnh báo dân cư sống ở vùng ven sông, suối, hạ du các hồ đập, vùng trũng thấp có nguy cơ bị lũ ống, lũ quét.
Chủ động các biện pháp ứng phó. Đối với những vùng có nguy cơ cao, phải kiên quyết tổ chức di rời người dân đến nơi an toàn trước khi thiên tai xảy ra.
để chủ động ứng phó tỉnh tuyên quang đã chỉ đạo các huyện thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn trên diện rộng có khả năng gây lũ quét và sạt lở đất